Hiện tại không chỉ rừng phòng hộ ven biển trồng mới và khoanh nuôi tái sinh mà rừng phi lao hàng chục năm tuổi ở Phú Yên cũng bị chết khô hàng loạt vì nắng hạn kéo dài.
Nhiều khu vực rừng từng có chức năng chắn gió, cát nhưng không thể sống sót qua mùa hạn năm nay.
Những nỗ lực trồng rừng ven biển chống biến đổi khí hậu tại tỉnh Phú Yên nhiều năm qua gần như mất trắng.
Dự án rừng phi lao phòng hộ ven biển chống biến đổi khí hậu do công ty trách nhiệm hữu hạn Nông lâm Kim Sơn nhận quản lý, chăm sóc đã 4 năm nay.
Nhưng tại tiểu khu 228, diện tích gần 40 hectare gần như đã chết khô.
Cụ thể như cây đây đang chặt ra nó khô thế này thì không cỡ nào nó sống được nữa.
Với tình trạng như thế này thì dù trời có mưa xuống thì không, cây rừng dương không thể phục hồi.
Trong khi đó tại xã An Ninh Đông, huyện Tuy An, rừng được giao cho người dân quản lý.
Qua hàng chục năm chống chọi với gió cát này cũng đã chết gần hết.
Theo Ban điều hành dự án trồng rừng ven biển Phú Yên, trong hơn 460 hectare rừng phòng hộ trồng mới và bổ sung giai đoạn 2015-2019 đã có ít nhất 189 hectare chết khô vì nắng hạn.
Chúng tôi cũng đang là tiếp tục là cử người thường xuyên theo dõi để mà nắm bắt tình hình diễn biến của cây trồng.
Đồng thời đó hạn chế đến mức là thấp khả năng là cháy rừng trồng.
Tại vì những khu rừng trồng mà hiện nay có cây chết ấy, thì rất dễ phát sinh ra đám cháy.
Trong 271 hectare còn lại cũng đang có nguy cơ chết nếu trời không có mưa.
Một hectare rừng trồng mới và khoanh nuôi tái sinh, phí đầu tư hết khoảng 20 triệu đồng.
Điều này đồng nghĩa suất đầu tư cho 189 hectare rừng ven biển đã mất trắng.
Và mục tiêu trồng rừng ven biển chống biến đổi khí hậu của tỉnh Phú Yên giai đoạn 2015-2019 cũng không thành.